Với vai trò là người đứng đầu một xã vùng biên, đời sống nhân dân còn nhiều khó khăn.
Nhưng những năm qua, ông Đặng Văn Cương là Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Phiềng Khoài, huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La đã có những đóng góp thiết thực giúp đồng bào ổn định cuộc sống.
Những việc làm của ông đều xuất phát từ suy nghĩ đơn giản, đó là học theo Bác bằng những việc làm cụ thể, thiết thực, không cần phải cao sang. Khi xem những hình ảnh này, ít ai nghĩ đây là người đứng đầu chính quyền một xã, với xuất thân từ gia.
Trung bình mỗi năm gia đình ông thu về trên 200 triệu đồng. Học và làm theo Bác thì tôi nghĩ rất đơn giản thôi. Tức là mình phải làm thực tế, nói là phải đi đôi với làm. Làm những cái công.
Việc để cho mọi người xung quanh, đặc biệt là người dân, người ta nhìn vào để người ta thấy rằng là đấy, cán bộ đấy, mà người ta phấn đấu đấy, còn tích cực trong cái lao động sản xuất, chuyển dịch cơ cấu cây trồng thì người dân đấy, mình không cần phải vận động, người ta cũng sẽ học tập và làm theo mình. Thời gian qua, chỉ thị 05 của Bộ Chính trị về học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh đã có sức lan tỏa trong đội ngũ cán bộ đảng viên huyện Yên Châu.
Trong đó, việc nêu gương bằng những việc làm cụ thể, những mô hình sáng tạo ở cơ sở như ông Đặng Văn Cương đã tạo nên sự chuyển biến mạnh mẽ trên địa bàn huyện Yên Châu.
Từ đó tạo chuyển biến trong suy nghĩ và hành động, xây dựng mối quan hệ khăng khít gắn bó với nhân dân.
Cái thời gian mà cái này là ở trên xã trên huyện là hãy về lại tranh thủ từng giờ từng phút một để ngoài đồng.
Thế cho nên là tôi bảo là mọi người dân mà hay là các con tôi lấy gương mà soi. Thế dân giàu nước mới mạnh.
Và đồng chí thì cũng đã là một trong những đồng chí đã đi đầu trong cái công việc làm kinh tế gia đình.
Và từ cái mô hình thì đồng chí cũng vận động rất nhiều các hộ cũng như là bà con trong biên giới học tập và làm theo.
Có thể thấy, việc học tập và làm theo Bác đơn giản là những việc làm nhỏ ai cũng có thể làm được và mang lại ý nghĩa đối với gia đình và xã hội.